Trong hai ngày 29 và 30 tháng 6, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Đà Nẵng và một số đơn vị liên quan trên địa bàn.
Phối hợp với Trung tâm Con người và Thiên nhiên tp Hà Nội đồng tổ chức hội thảo bảo tồn đa dạng sinh học.
Và phát triển bền vững khu vực miền Trung và Tây Nguyên với chủ đề Đồng quản lý tài nguyên thiên nhiên.
Những mô hình tốt và đề xuất chính sách.
Hơn 150 đại biểu tham dự hội thảo là những chuyên gia, đại biểu đại diện các tổ chức xã hội.
Cộng đồng dân cư, nhà khoa học, chính quyền các cấp. Các đại biểu đã chia sẻ kinh nghiệm.
Những chính sách và mô hình trong quản lý tài nguyên thiên nhiên mang tính liên vùng.
Trong đó nhấn mạnh đến mô hình đồng quản lý với sự phối hợp và tham gia của nhà nước.
Nhà khoa học, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư.
Đây là mô hình không những mang lại hiệu quả trong công tác bảo tồn tài nguyên thiên nhiên.
Mà còn giúp phát triển kinh doanh du lịch sinh thái.
Khu vực miền Trung và Tây Nguyên bao gồm 19 tỉnh, thành phố với diện tích tự nhiên khoảng 152 km hai.
Đây là vùng có nguồn tài nguyên thiên nhiên đa dạng, hệ thống sinh thái phong phú độc đáo.
Mang nhiều vị thế tiềm năng trong phát triển du lịch và kích cầu phát triển kinh tế địa phương.